Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng và đại diện Cộng hòa Liên bang Thụy Sĩ, Canada và Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam.
Đã bấm nút chính thức vận hành cổng công khai ngân sách nhà nước.
Đây là minh chứng cho nỗ lực cải cách hành chính của Bộ Tài chính, góp phần từng bước thay thế báo cáo giấy bằng báo cáo điện tử.
Cổng công khai ngân sách nhà nước đi vào hoạt động và khai thác sẽ giúp quá trình tổng hợp báo cáo công khai ngân sách được thực hiện nhanh và chính xác hơn.
Đối với các bộ, cơ quan trung ương và địa phương, công tác báo cáo công khai ngân sách sẽ trở nên đơn giản và thuận tiện hơn.
Còn đối với người dân, doanh nghiệp và các tổ chức trong và ngoài nước, đây là một kênh truyền thông cung cấp dữ liệu, thông tin cần thiết.
Để nắm bắt các vấn đề liên quan đến tài chính ngân sách quốc gia, qua đó tăng cường sự giám sát xã hội, cải thiện điểm số công khai minh bạch ngân sách quốc gia.
Công khai ngân sách của các bộ, cơ quan trung ương và ngân sách địa phương.